Giảm 5% số lượng ủy viên cấp tỉnh và cấp huyện, không nhất thiết địa phương ban ngành nào cũng phải có người tham gia cấp ủy.
Đây là quy định mới trong chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Chủ trương này đã nhận được sự đồng tình cao của các địa phương bởi giảm số lượng không ảnh hưởng đến chất lượng hoạt động của cấp ủy.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Hà Nam.
Huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam, nhiệm kỳ này có 39 huyện ủy viên, mỗi đảng bộ cấp cơ sở có 15 đảng ủy viên.
Quán triệt chỉ thị 35, huyện ủy khẳng định sẽ giảm được 2 huyện ủy viên và giảm 15% cấp ủy đảng bộ cơ sở mà vẫn không ảnh hưởng đến vai trò, khả năng lãnh đạo của cấp ủy.